Sáng nay 12 tháng 9 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã rời thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây tới thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Trưa cùng ngày, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã đến sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh, đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay.
Về phía Trung Quốc có Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lưu Chấn Dân, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng cùng các quan chức Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Tới sân bay đón, chào mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn còn có cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam cùng đông đảo cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động và học tập tại Trung Quốc.